Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội đã họp phiên toàn thể tại hội trường, thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến phát biểu của đại biểu Quốc hội cơ bản thống nhất với báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như nội dung của dự thảo luật.
Đồng thời, các đại biểu Quốc hội cũng góp ý vào các nội dung cụ thể về phạm vi cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động kiểm toán, mối quan hệ của kiểm toán nhà nước với chính quyền địa phương.
Việc bổ sung một số quyền hạn cho kiểm toán nhà nước để thực hiện luật phòng chống tham nhũng, quyền truy cập dữ liệu điện tử của kiểm toán nhà nước, kiểm soát chất lượng kiểm toán.
Về quyền khiếu nại, khởi kiện trong hoạt động kiểm toán, sự phối hợp giữa kiểm toán nhà nước với cơ quan thanh tra.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng lưu ý đến việc tuân thủ các nguyên tắc bảo mật và giới hạn phạm vi thông tin truy cập, trách nhiệm của đơn vị được kiểm toán.
Việc phân cấp thẩm quyền truy cập và việc giám sát thực hiện.
Theo dự kiến, Quốc hội sẽ xem xét biểu quyết thông qua dự án luật này vào chiều ngày 26 tháng 11 tới đây.